Lúc 19 giờ tối nay ngày 8 tháng 12, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đã bước vào trận chung kết với kỳ phùng địch thủ Thái Lan trong trận chung kết SEA Games 30 với niềm kỳ vọng lớn của người hâm mộ sẽ đem về tấm huy chương vàng danh giá.
Những phút đầu tiên, hai đội nhập cuộc thận trọng và không nhiều cơ hội được tạo ra.
Phút thứ 9, trong một pha tấn công nhanh của tuyển nữ Việt Nam, Nguyễn Thị Vạn bất ngờ tung cú sút đẹp mắt đưa bóng tìm đúng xà ngang khung thành Thái Lan.
Những phút tiếp theo, hai đội thi đấu giằng co và tỷ số 0-0 được giữ nguyên đến hết hai hiệp thi đấu chính thức, đưa hai đội vào thi đấu hiệp phụ.
Bước ngoặt của trận đấu đến từ phút thứ hai của hiệp phụ đầu tiên. Từ quả đá phạt của Tuyết Dung, hậu vệ Thái Lan cản phá và Hải Yến băng vào đánh đầu tung lưới đội tuyển nữ Thái Lan.
Kết quả 1-0 được giữ đến hết trận đấu, giúp cho đội tuyển nữ Việt Nam bảo vệ thành công tấm huy chương vàng môn bóng đá nữ SEA Games.